Nhờ áp dụng đúng khung thời vụ, thực hiện tốt các biện pháp phòng trừ sâu bệnh và áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nên vụ lúa chiêm xuân 2019-2020 của tỉnh Thanh Hóa đã được mùa bội thu.
Niềm vui của người làm nông còn được nhân đôi bởi thời điểm này lúa đang được giá.
Năm 2019 2020, toàn tỉnh gieo cấy được 116 ha, năng suất bình quân đạt 64 tạ một ha.
Nhiều huyện năng suất vượt 65 tạ, giá lúa cao hơn cùng kỳ năm ngoái.
Với sản lượng và giá bán như hiện tại, người trồng lúa ở Thanh Hóa thu về 42 triệu đồng một hectare, lợi nhuận trong đó khoảng 17 triệu đồng.
Bên cạnh niềm vui được mùa được giá của nhà nông, vụ chiêm xuân năm nay còn góp phần tạo bệ đỡ khôi phục sản xuất cho các ngành nghề khác do bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi dịch COVID-19.